Vào hồi 19 h 20 phút ngày 9 tháng 10, tại ga Lâm Giang, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, đã xảy ra sạt lở nghiêm trọng gây ách tắc tuyến đường sắt Hà Nội - Lào Cai, vùi lấp tuyến đường bộ tỉnh lộ 168.
Để nhanh chóng thông tuyến, các lực lượng chức năng đang khẩn trương đẩy nhanh tiến độ khắc phục hậu quả. Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại hiện trường thuộc km 210+300 đường sắt Hà Nội Lào Cai, khu vực phía nam ga Lâm Giang, huyện Văn Yên, vụ sạt lở xảy ra vào thời điểm thời tiết không có mưa.
Với khối lượng đất đá ước khoảng 70.000 mét khối, đã vùi lấp 150 mét đường bộ trên tuyến tỉnh lộ 164 và 7 toa tàu đang chờ bốc hàng tại ga Lâm Giang.
Theo xác minh ban đầu thì không có thiệt hại về người. Ngay sau khi sạt lở xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cùng lãnh đạo công an tỉnh Yên Bái.
Sở Giao thông Vận tải, lãnh đạo huyện Văn Yên cùng các đơn vị liên quan của ngành đường sắt đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Cái công tác khắc phục thì hiện nay thì chúng tôi đang huy động khoảng 10 máy xúc, lực lượng cán bộ nhân viên là khoảng 130 người.
Cùng với xe tải rồi các cái phương tiện khác đang tập trung để khắc phục. Thì cũng thống nhất cái phương án là chúng tôi trước mắt để là tập trung để giải phóng thông đường.
Hiện nay thì đối với đường sắt thì chúng tôi trong cái đêm hôm qua từ 12 giờ đến 0 giờ thì chúng tôi đã truyền tải 4 đoàn tàu khách.
Thì trong đấy là khoảng 897 hành khách. Tàu SP1, SP2, SP3, SP4 là truyền tải từ ga Lâm Giang, Bảo Hà và ngược lại.
Trong đấy là có khoảng gần 700 khách nước ngoài. Thì tất cả các công tác chuyển tải hành khách thì từ 12 giờ đến 4 giờ sáng là xong.
Sau khi xảy ra sự việc, Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo lực lượng gồm hơn 50 cán bộ chiến sĩ, gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Cảnh sát phòng cháy và cứu hộ cứu nạn nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai công tác cứu hộ.
Đến nay, các hành khách theo tuyến đường sắt đã được di chuyển lên đường bộ để tiếp tục di chuyển, các phương án phân luồng cũng đã được triển khai.
Sau khi nhận được tin báo của từ ban phòng chống lụt bão của tỉnh, thì công an tỉnh đã cử 50 cán bộ chiến sĩ.
Gồm lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, lực lượng cảnh sát bảo vệ cơ động lên tận hiện trường.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự ở tại nơi đang xảy ra sạt lở.
Chúng tôi đã phân công rất cụ thể, trước tiên là phối hợp với chính quyền của địa bàn của hai xã, xã Lâm Giang và xã An Bình.
Làm tốt công tác là trước tiên là công tác di dân, có những gia đình mà có nguy cơ sạt lở thì chúng tôi yêu cầu là phải rời khỏi khu vực.
Thứ hai nữa là về lực lượng.
Cảnh sát giao thông thì tôi bố trí là sẽ phân luồng từ xa để khỏi ách tắc trong khu vực đó.
Thứ hai, thứ ba nữa là chúng tôi sẽ tính toán cái lực lượng cảnh sát cơ động cùng với lực lượng công an địa bàn ở đây.
Chúng tôi và lực lượng công an xã là hướng dẫn quần chúng nhân dân là không hiếu kỳ.
Xúm đông lại những cái vị trí mà máy móc đang thi công để tránh xảy ra những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Huyện Văn Yên cũng đã tiến hành vận động di rời 5 hộ dân ở gần ga Lâm Giang ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Với mục tiêu nhanh chóng giải phóng khối lượng đất đá lớn.
Nhanh chóng tiến hành thi công với mục tiêu nhanh chóng thông tuyến đường sắt và đường bộ trong thời gian sớm nhất.